Mới đây, Công an tỉnh Quảng Trị vừa phát hiện và bắt giữ 15 đối tượng sử dụng và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tập kích tại nhà nghỉ Candy Bar, khu phố 2, phường 3, thị xã Quảng Trị vào tối ngày 30 tháng 6.
Công an tỉnh Quảng Trị đã bắt giữ 15 đối tượng gồm 9 nam và 6 nữ.
Khám xét trên người các đối tượng và nhà nghỉ, cơ quan công an đã phát hiện và thu giữ 16 gói ma túy dạng bột và 10 viên ma túy tổng hợp.
Kiểm tra nhanh phát hiện 7 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Đây là cơ sở kinh doanh dịch vụ khách sạn trá hình.
Bên trong bố trí nhiều phòng được thiết kế cách âm, điều hòa, trang trí đèn led chiếu sáng và loa.
Để tổ chức sử dụng ma túy bay lắc diễn ra trong một thời gian dài.
Ngoài ra, cơ sở còn phục vụ bóng cười cho những dân chơi có nhu cầu.
Và hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.